Tiếp tục một thông tin đáng chú ý, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa ban hành kế hoạch tổ chức triển khai phục vụ vận tải hành khách trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo đó, Sở yêu cầu các đơn vị, cơ quan liên quan sẵn sàng phương án phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị hoạt động vận tải khách bằng xe taxi phải niêm yết giá cước trên xe theo quy định.
Không tùy tiện tăng giá cước, thu phụ thu giá cước khi chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Tuyệt đối không được lợi dụng lượng hành khách cao trong dịp nghỉ lễ để tăng giá, thu cao hơn mức giá kê khai và lập phương án giá theo đúng các chi phí hợp lý phát sinh.
Với các đơn vị kinh doanh vận tải khách liên tỉnh được yêu cầu phối hợp với các đơn vị quản lý bến xe.
Xây dựng kế hoạch phục vụ trên các tuyến để kịp thời phục vụ khi lượng khách tăng đột biến.
Nghiêm cấm các doanh nghiệp bỏ chuyến để đưa phương tiện vận chuyển khách hợp đồng.
Doanh nghiệp nào cố tình bỏ chuyến, cơ quan quản lý tuyến sẽ căn cứ theo quy định để xử lý.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng công bố đường dây nóng tiếp nhận thông tin phản ánh vi phạm để đảm bảo cho người dân đi lại thuận lợi, an toàn.
Cụ thể, số điện thoại cố định 0243 821 97922, 093 223 1683, lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Lãnh đạo phòng quản lý vận tải, 0913590633, lãnh đạo thanh tra Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.